Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Thủ Đức House về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, hiện cư ngụ tại một trung cư ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức.
Tp hcm. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Được biết, công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Hoạt động trong nhiều lĩnh vực như đầu tư và kinh doanh địa ốc, thực hiện các dự án xây dựng.
Khu nhà ở, trung cư, chợ, kinh doanh xăng dầu, khách sạn, nhà hàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Khám xét nơi ở khẩn cấp của Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng, 17 điện thoại di động, 3 máy tính xách tay.
Một máy tính bảng, hai xe ô tô du lịch 4 chỗ, ba thẻ tín dụng, một khẩu súng bắn đạn bi sắt.
Cùng một số chứng cứ tài liệu liên quan. Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Supermaster.
phân cấp mười một tài khoản hiệu quả
một tài khoản master và 28 tài khoản agen để chuyển giao cho nhiều đối tượng.
Tham gia đánh bạc dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do Bảo điều hành.
Với tổng số tiền điểm cá cược lên đến 14 triệu điểm, ước tính hơn 700 tỷ đồng.
Với trên 500 đối tượng tham gia.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Trần Thị Trúc Quy, 20 tuổi, tạm trú tại phường Lê Lợi.
Thành phố Quy Nhơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021, Trần Thị Trúc Quy thấy một tài xế taxi có chiếc điện thoại.
iPhone 11 Pro Max nên đã làm quen và xin số điện thoại.
Sau đó giả vờ điện thoại của mình hết pin, Quy hỏi mượn điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Bán được 13,5 triệu đồng.
Qua điều tra, Trần Thị Trúc Quy liên quan đến nhiều vụ lừa đảo khác.
Thủ đoạn của đối tượng là làm quen với nhiều người.
Sau đó mượn giấy tờ cá nhân để mua điện thoại trả góp rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can.
Gồm Nguyễn Trí Tâm, Trần Khánh Tài và Nguyễn Phước Thời.
Cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận vào khoảng giờ ngày 16 tháng 11.
Ba đối tượng trên điều khiển phương tiện từ tỉnh Sóc Trăng đến thị trấn Đầm Dơi.
huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau và bàn nhau đi trộm cắp tài sản để tiêu xài.
Sau khi thống nhất, Tâm, Tài đã đột nhập vào biêu điện huyện Đầm Rơi.
Phối hợp cùng Thời thực hiện hành vi trộm cắp sắt, sau đó chở kết sắt về hướng thành phố Cà Mau.
Trên đường đi, Thời bị lực lượng tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự tổ 21.
Công an tỉnh Cà Mau phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Còn Tâm và Tài bỏ trốn. Điều tra mở rộng, công an huyện Đầm Dơi phối hợp cùng.
Đơn vị có liên quan thuộc công an tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng truy tìm bắt được Tâm và Tài.
Được biết, Tâm, Tài và Thời từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tài từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Án mạng xảy ra xuất phát từ mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng.
Và là hệ quả của hành vi bạo lực gia đình ở một số xã vùng sâu vùng xa.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h ngày chín tháng 3 năm 2021.
A Biết, chú tại xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Bảo vợ mình là Y Nhơn đi xách nước về nấu cơm.
Nhưng Y Nhơn không đi mà vẫn tiếp tục ngồi uống rượu với một số người trong thôn.
Tức giận, A Biết đã dùng một cây gỗ đánh vào mạn sườn bên trái của Y Nhơn.
Làm y Nhơn ngã xuống đất.
Sau khi trở về nhà, giữa hai người tiếp tục xảy ra cãi vã.
A Biết đã dùng tay bẻ mạnh đầu của Y Nhơn.
Hậu quả y Nhơn gãy đốt sống cổ.
Kết luận của cơ quan chức năng, y Nhơn tử vong do đa chấn thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt A Biết 18 năm tù về tội giết người.
Xông vào nhà đánh người.
Tám đối tượng trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với anh Huỳnh Văn Lai.
Sinh năm 1991, trú tại xã Phước Trà, huyện Hiệp Đức.
Võ Thị Tâm gọi điện nhờ Nguyễn Tiến Dũng lên nhà đánh anh Lai.
Dũng đồng ý và rủ thêm 7 đối tượng khác tham gia.
Sau đó tám đối tượng trên bàn bạc thống nhất kế hoạch.
Và đến xông vào nhà riêng để đánh anh Lai.
Lúc này anh Phạm Công Tuấn sinh năm 1971, trú tại huyện Phú Ninh.
Đang ngồi tại đây, thấy nhóm đối tượng xông vào nhà.
Anh Lai bỏ chạy, nhóm đối tượng quay sang tấn công anh Tuấn.
làm anh này bị thương tích 15%.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Các tỉnh miền Tây đồng loạt ghi nhận ca mắc COVID-19 tăng rất cao.
Theo lãnh đạo ngành y tế ở miền Tây.
Nhiều người đã tiêm đủ hai liều vaccine vẫn mắc covid mười chín.
Nhưng không có triệu chứng hoặc diễn biến nhẹ.
Vào sáng ngày 25 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 617 ca F0 mới.
Tăng 199 ca so với ngày trước.
Cần Thơ ghi nhận 942 F mới, nâng tổng số ca nhiễm của Cần Thơ lên 20.026 người.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hạn chế di chuyển ra khỏi nơi ở.
Ngày 25 tháng 11, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa.
Bệnh viện Bạch Mai về việc tăng cường cấp cứu điều trị các trường hợp.
Sự cố tiêm chủng vaccine tại tỉnh Thanh Hóa làm hai người tử vong và ba người đang được cấp cứu sau khi tiêm.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế của Thanh Hóa chỉ đạo cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Phối hợp, tập trung mọi nguồn lực, theo dõi sức khỏe, cấp cứu điều trị cho các trường hợp gặp sự cố tiêm chủng.
Trong quá trình theo dõi cấp cứu điều trị nếu có khó khăn đề nghị báo cáo khẩn về Bộ Y tế.
thuộc Cục Quản lý Khám và Chữa bệnh để được hỗ trợ.
Đồng thời chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng tự kiểm tra, đánh giá, rà soát, khắc phục các nguy cơ.
Chưa an toàn theo hướng dẫn tại quyết định số 3518 QD BIT ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Nếu không đạt thì tạm đình chỉ để bổ sung chấn chỉnh.
Sở Y tế Thanh Hóa báo cáo Bộ Y tế để tiếp tục huy động chuyên gia hỗ trợ cấp cứu người bệnh nếu cần.
Để tiếp tục, Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương cử đội cấp cứu.
Bác sĩ điều dưỡng hồi sức tích cực chi viện cho Sở Y tế Thanh Hóa để kịp thời cấp cứu người bệnh.
Đã được Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Bắc Giang tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Do đặc thù của đợt tiêm chủng lần này là dành cho các đối tượng đang chấp hành án phạt tù và chờ thi hành án.
Nên yêu cầu đối với tất cả các đơn vị thực hiện nhiệm vụ là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Trong đó trại tạm giam.
Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động xây dựng phương án, phân công rõ nhiệm vụ.
Trách nhiệm của các lực lượng tham gia để triển khai thực hiện thống nhất hiệu quả.

Trước khi buổi tiêm chủng diễn ra, Bệnh xá Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã có sự phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Bắc Giang.
Đã chuẩn bị chú đáo các điều kiện để triển khai thực hiện tiêm chủng như bố trí khu vực chờ trước tiêm chủng.
Theo dõi và xử trí tai biến sau tiêm chủng 30 phút, đảm bảo thông thoáng, đủ ghế ngồi, đảm bảo công tác phòng chống dịch theo quy định.
Bố trí khu vực tiêm chủng theo quy tắc một chiều theo thứ tự, khu vực chờ trước tiêm chủng.
Bàn đón tiếp, hướng dẫn, bàn khám sàng lọc và tư vấn trước tiêm chủng, bàn nhập số liệu tiêm chủng, khu vực theo dõi và xử trí tai biến sau tiêm chủng.
Trước khi mà triển khai thì chúng tôi cũng có cái sự tiền trạm đến để có cái xem là để chuẩn bị về cái nhân lực.
Cũng như là về vật tư thì đến thời điểm này là chúng tôi cũng đã có sự phối kết hợp tương đối là nhuần nhuyễn giữa hai bên.
Trong quá trình làm thì cũng không có cái vấn đề gì xảy ra, và đồng thời là cũng không có cái phản ứng nặng sau tiêm.
Cơ bản là chúng tôi cũng chuẩn bị lực lượng tương đối đông đủ để phục vụ cho cái tiêm của các can phạm nhân.
Do đã được tuyên truyền, vận động về lợi ích cũng như về nguy cơ của dịch bệnh.
Nên hầu hết các can phạm, phạm nhân đủ điều kiện sức khỏe.
Đều tự nguyện viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Chỉ sau một buổi sáng đã có gần 600 người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Đạt 83,30% được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Quá trình tiêm chủng được đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời đảm bảo các quy định về phòng chống dịch cho người bị tạm giữ, tạm giam.
Phạm nhân và lực lượng cán bộ các ngành thực hiện nhiệm vụ.
Tôi vừa mới được tiêm Covid-19 xong nhưng mà cảm thấy người tôi vừa mới tiêm xong.
Không có hiện tượng gì, vẫn khỏe mạnh bình thường.
Chúng tôi là can phạm được, nói chung chúng tôi nghe được tin là các can phạm được tiêm thì chúng tôi là rất vui.
Bởi vì nói chung là chúng tôi tiêm là chúng tôi rất yên tâm để phòng bệnh COVID-19.
Việc thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân.
Thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm của các cấp, các ngành và lực lượng công an về quyền lợi.
Sức khỏe đối với người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân.
Cũng như tạo hàng rào vaccine trong phòng chống việc lây nhiễm dịch bệnh.
Quyết tâm không để dịch bệnh lây lan.
Cơ sở tạm giữ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh vì có thành tích đấu tranh triệt phá đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn, thu giữ tổng cộng 40 kg ma túy tổng hợp.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Biểu dương thành tích và đề nghị công an tỉnh Tây Ninh khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Thứ trưởng cũng mong muốn lực lượng công an tỉnh Tây Ninh phát huy kết quả đạt được.
Đẩy mạnh đấu tranh chấn áp tội phạm, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Trước đó vào ngày 13 tháng 11, Công an tỉnh Tây Ninh đã phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ đấu tranh.
Chuyên án triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy có số lượng lớn.
nguồn gốc từ nước ngoài qua tỉnh Tây Ninh đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ tổng cộng 40 kg ma túy tổng hợp, một xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự chủ động, quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh.
Nhất là phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 02 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm và phương án số 03 ngày 16 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an.
Về tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch covid mười chín.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy vào trong nước.
Ổn định tình hình an ninh trật tự, đồng thời răn đe phòng ngừa tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân với lực lượng công an nhân dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên, còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 22 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với 4 bị can gồm Hồ Đắc Hiếu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Hà Văn Thuận, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương, hiện là Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Nguyễn Kim Liên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương. Vũ Thị Lợi, nguyên trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương, hiện là Phó phòng Tài chính Doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng Internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan, lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng, 17 điện thoại di động, 3 máy tính xách tay, một máy tính bảng, 2 xe ô tô du lịch 4 chỗ, 3 thẻ tín dụng, một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng một số chứng cứ và tài liệu có liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Super Master phân cấp, 11 tài khoản Master và 28 tài khoản Agent để chuyển giao cho nhiều đối tượng tham gia đánh bạc dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do Bảo điều hành với tổng số điểm cá cược lên đến 14 triệu điểm, ước tính hơn 700 tỷ đồng với trên 500 đối tượng tham gia.
Thưa quý vị, theo thông lệ, vào dịp cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm hình sự nói chung và tội phạm cướp và cướp giật.
Tài sản nói riêng trên cả nước đều có diễn biến phức tạp, manh động và liều lĩnh hơn.
Không chỉ lợi dụng đường vắng, trời tối mà còn sử dụng hung khí để đe dọa, uy hiếp nạn nhân.
Và mới đây, một chuyên án đấu tranh với tội phạm cướp tài sản đã được công an huyện Ứng Hòa, Hà Nội triệt phá.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Điển hình, ngày 10 tháng 11 năm 2021, tại cửa hàng bán điện thoại ở xóm Bãi, xã Hòa Xá, huyện Ứng Hòa, Hà Nội, xảy ra vụ cướp tài sản.
Tại đây, đối tượng đã dùng dao khống chế nữ nhân viên bán hàng rồi lấy đi hơn 51 triệu đồng.
Chủ mưu là Cao Văn Thủy, 29 tuổi, trú tại Mỹ Đức, Hà Nội, đã bị công an huyện Ứng Hòa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội bắt giữ sau 72 giờ gây án.
Năm trước em đã xây công trình phụ nên thiếu tiền.
Do nợ lần nên ngoài người ta đã giục đòi em quấn quá, em mới làm nên cái hành vi phạm pháp này.
Theo quy luật, thời điểm cuối năm được dự báo tình hình tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, móc túi sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, từ một số vụ cướp xảy ra trong thời gian gần đây cho thấy một điểm chung, đó là đối tượng thực hiện cướp tài sản.
Đều có sự chuẩn bị kỹ lưỡng với những phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh.
Các đối tượng này thì hoạt động rất là manh động và có những sự chuẩn bị kỹ càng.
Ví dụ như là trước khi mà chúng gây án thì thường thường là chúng sẽ chuẩn bị các cái công cụ này.
Có nghiên cứu về đường đi, có nghiên cứu về cái địa điểm hoặc là cái nơi mà chúng chuẩn bị gây án.
Và để gây khó khăn cho quá trình mà điều tra của các lực lượng chức năng.
Thì các đối tượng này cũng đã chuẩn bị như là khẩu trang này, các mũ bảo hiểm hoặc là các cái đồng phục, trang phục.
Nhằm để che mắt và để tránh việc camera có thể ghi lại hình ảnh được mình.
Ứng Hòa là huyện có địa bàn giáp danh với một số huyện của Hòa Bình, Hà Nam.
Do vậy, tình hình hoạt động của các loại tội phạm có diễn biến hết sức phức tạp.
Các đối tượng thường gây án xong bỏ trốn.
Chính vì vậy, công tác điều tra nhận dạng các đối tượng gặp khó khăn.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm.
Công an huyện Ứng Hòa đã xây dựng phương án, kế hoạch đấu tranh trấn áp.
Trong đó đặc biệt chú trọng tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Cũng từ những cái nhận định về cái phương thức thủ đoạn, đặc biệt là sau cái thời gian trong khi giãn cách xã hội.
Cũng như là sau thời gian giãn cách xã hội, đội cảnh sát hình sự đã làm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đặc biệt với là.
Đặc biệt đối với tội phạm cướp, cướp giật.
Trong thời gian tới, công an huyện Ứng Hòa cũng sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền này.
Để có bà con có những cái nhận thức tư duy mới về cái phương pháp các cái phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Để có biết tự phòng vệ, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để phát sinh bất kể một cái sơ hở, phát sinh bất kể một cái điều kiện nào để cho tội phạm hoạt động trong thời gian tới.
Từ thực tế đấu tranh triệt phá một số vụ cướp trên địa bàn thời gian qua.
Cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không để các đối tượng lợi dụng sơ hở để thực hiện các hành vi phạm tội.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết là tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.150.625 ca, trong đó có 934.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch lần này.
Lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh với 460.789 ca, Bình Dương là 278.102 ca, Đồng Nai 83.
Tiền Giang 24.116 ca. Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 113 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là hơn 67,8 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 45,1 triệu liều.
Tại Cần Thơ, Trà Vinh và Tây Ninh, số người mắc COVID-19 không ngừng tăng cao.
Đã gây ra tình trạng quá tải tại các bệnh viện.
Để chuẩn bị cho việc xây dựng phương án.
Mở cửa trường học, tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp trở lại.
trong điều kiện thích ứng với dịch covid mười chín
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã thống kê tình hình học sinh học tại các địa phương khác.
Và học sinh đang còn ở địa phương khác.
Theo đó thì hiện vẫn còn gần 50.000 học sinh từ mầm non cho đến trung học phổ thông.
Ở hoặc học tạm tại các địa phương khác chưa trở lại tp hcm.
Cụ thể ở bậc mầm non, số trẻ chưa trở lại tp hcm là 22.
Trong đó ở khối nhà trẻ có 7.092 trẻ.
Giáo có 15.496 trẻ.
Ở bậc tiểu học có khoảng 24 học sinh ở tỉnh đang học trực tuyến.
Có 4.981 học sinh đăng ký học tạm tại các tỉnh và có 1.285 học sinh nhà trường.
Chưa liên hệ được với phụ huynh học sinh.
Tương tự, ở bậc trung học cơ sở, có 932 học sinh đăng ký học tạm tại địa phương khác.
Và có 859 học sinh của các tỉnh đăng ký học tạm tại các trường trung học cơ sở.
Ở các quận quyện của tp hcm.
Còn ở bậc trung học phổ thông, số học sinh đang học tạm ở tỉnh khác là 140.
Và số học sinh của các địa phương đang học tạm tại tp hcm là 501.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết khi học sinh trở lại học trực tiếp.
Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các nhà trường tổ chức khảo sát phân loại trình độ học sinh.
Có kế hoạch phụ đạo, bồi dưỡng và kiểm tra đánh giá những nội dung đã học.
Theo yêu cầu cần đạt của môn học.